Liên quan đến vụ chống người thi hành công vụ khiến ba cán bộ công an huyện Đắc Hà, tỉnh Kon Tum bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum cho biết đã ra quyết định khởi tố hai bị can là Vũ Văn Văn sinh năm 1987.
Và Vũ Văn Lâm sinh năm 1994, cùng trú tại thị trấn Đắc Hà, huyện Đắc Hà về hành vi giết người.
Và 6 đối tượng còn lại khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào tối ngày 25 tháng 9 năm 2019, khi nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc.
Trước quán karaoke Storm, tổ dân phố 3A thị trấn Đắc Hà, huyện Đắc Hà xảy ra xô xát đánh nhau.
Hai đồng chí Phạm Xuân Biển và Trịnh Hoàng Tiến đã đến hiện trường để giải quyết vụ việc.
Khi lực lượng chức năng xuất hiện, một nhóm thanh niên đã chặn đầu xe bao vây và cản trở lực lượng công an thi hành nhiệm vụ.
Các đối tượng đã dùng hung khí gồm kiếm và gậy đánh chém làm hai đồng chí công an bị thương.
Đang nói trong khi các đồng chí đến trung tâm y tế huyện Đắc Hà để cấp cứu.
Thì các đối tượng trên tiếp tục dùng hung khí gây thương tích.
Hiện công an huyện Đắc Hà đã bàn giao 8 đối tượng gồm Vũ Văn Văn, Vũ Văn Lâm, Nguyễn Phi Lanh.
Lưu Xuân Vịnh, Đinh Khắc Hoàng, Đinh Khắc Huy, Lưu Xuân Minh, Ngô Văn Thảo cùng chú tại huyện Đắc Hà.
Cùng toàn bộ tang vật của vụ án cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum tiếp tục điều tra, xử lý theo thẩm quyền.
Một vụ cướp táo tợn giữa ban ngày vừa diễn ra tại thành phố Đà Nẵng khiến người dân chứng kiến không khỏi bàng hoàng.
Chỉ sau hơn nửa tiếng đồng hồ vào cuộc truy tìm, công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng bắt được đối tượng khi đang trốn tại một ngôi nhà hoang.
Gần 10 giờ sáng ngày 7 tháng 10, thông tin về hai người phụ nữ bị đâm trọng thương tại một ngôi nhà trên đường Nguyễn Lương Bằng.
Được báo về công an quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Mọi mũi trinh sát được triển khai.
Đồng loạt xuống hiện trường.
Là người phát hiện vụ việc đầu tiên khi thấy bà Ngô Thị Phương, 71 tuổi, nằm gục trước nhà.
Chị Võ Thị Hồng Phương còn chưa hết bàng hoàng. Chị qua là lúc là máu ra nhiều quá rồi. Chị mới vào bảo bà là đăng cái tay lại cho chặt lên, nhưng mà chắc lúc là bị yếu rồi đó. Cái chị thấy máu chị sợ quá, chị xoan mặt chị giống như sấm á, mình thấy sợ máu nhiều quá chị sấm cái gì chạy qua chị kêu mạnh hàng xóm kêu đóng cái chị mới điện cho công an phường.
Theo nhiều thông tin được.
Biết trước đó có một thanh niên mặc áo quần màu đỏ đi vào quán và sự việc xảy ra.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ cùng sự vào cuộc quyết liệt của công an quận Liên Chiểu.
Đối tượng nhanh chóng được xác định khi đang ẩn nấp tại một ngôi nhà hoang trên địa bàn.
Rất nhiều người dân xác nhận chính đối tượng là người đã có mặt và vội vã rời khỏi hiện trường tiệm cắt tóc.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên là Nguyễn Văn Lực, 25 tuổi, quê tỉnh Nghệ An, vào Đà Nẵng để kiếm việc làm.
Khi thấy tiệm cắt tóc Ngọc Thu ít người lui tới, đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Em nghĩ là em muốn cướp tài sản và điện thoại nhưng mà không được.
Ấy gõ lên đầu em nhiều lần xong em.
Đau. Sau đó em không nghĩ được gì nữa, sau em đâm bà ấy hai.
Ba nhát và giằng co để lấy tiền mà lấy không được. Bằng sự nỗ lực và quyết tâm đến.
Cùng chỉ hơn nửa giờ đồng hồ, đối tượng Lực đã bị công an quận Liên Chiểu phát hiện bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra, xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Để tăng cường công tác đảm bảo an toàn cho học sinh, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Chủ trì việc rà soát, nghiên cứu bổ sung các quy định pháp luật, hướng dẫn cụ thể đối với loại hình vận tải.
Chở hành khách là học sinh từ bậc mầm non đến phổ thông.
Trước đó vào tháng 8, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có văn bản gửi giám đốc các sở giáo dục và đào tạo.
Về việc tăng cường các giải pháp đảm bảo an toàn cho học sinh khi sử dụng dịch vụ đưa đón bằng xe ô tô.
Trong đó, Bộ yêu cầu các cơ sở giáo dục có sử dụng dịch vụ đưa đón học sinh bằng xe ô tô.
Phải lựa chọn đơn vị cung cấp dịch vụ có đủ điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô theo quy định.
Lái xe phải đáp ứng đầy đủ tiêu chuẩn, có phẩm chất đạo đức tốt, giao tiếp có văn hóa với học sinh, giáo viên, nhân viên, cha mẹ học sinh.
Và thực hiện nghiêm túc các quy định của pháp luật về an toàn giao thông.
Các trường xây dựng thực hiện nghiêm túc quy trình đưa đón học sinh bằng xe ô tô.
Trong đó cần có sự thống nhất giữa nhà trường với đơn vị cung cấp dịch vụ và gia đình học sinh.
Khi ký kết hợp đồng vận chuyển giữa cơ sở giáo dục và đơn vị kinh doanh vận tải.
Cần phải xác định rõ yêu cầu trách nhiệm của các bên liên quan về an toàn giao thông, bảo vệ sức khỏe, an toàn tính mạng cho học sinh.
Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội vừa đưa ra phương án phân luồng giao thông phục vụ thi công dốc tại dốc hạ ngầm.
Giai đoạn 4 trên đường sắt Nhổn ga Hà Nội, đoạn từ cổng khách sạn Daewoo đến ngã tư Nguyễn Chí Thanh, Kim Mã.
Theo đó, để phục vụ thi công dốc hạ ngầm này, từ hôm nay mùng 7 tháng 10 cho đến ngày 20 tháng 3 năm 2020, thành phố.
Hà Nội tổ chức giao thông một chiều cho các phương tiện trên đường Kim Mã.
Đoạn từ ngã tư Kim Mã La Thành đền Voi Phục đến ngã tư Kim Mã Nguyễn Chí Thanh Liễu Giai.
Theo hướng từ đền Voi Phục đi vào trung tâm thành phố.
Các phương tiện có nhu cầu đi ra đường Kim Mã của khách sạn Daewoo.
Các phương tiện đi ra tại ngã ba Kim Mã Nguyễn Văn Ngọc, cổng số 3.
Trước mặt chỉ bố trí ô tô con và xe máy đi theo chiều ra.
Tổ chức giao thông đi một chiều cho xe ô tô trên tuyến phố Vạn Bảo theo hướng đi ra Vạn Phúc.
Xe máy, xe thô sơ đi hai chiều.
Các phương tiện xe máy, xe thô sơ từ Vạn Bảo rẽ phải vào đường Kim Mã nhỏ.
Và quay đầu tại nút đèn tín hiệu để đi vào trung tâm thành phố.
Các phương tiện ô tô từ Vạn Phúc, Đào Tấn, Liễu Giai, Nguyễn Chí Thanh đi phố Vạn Bảo.
Đi theo hướng đường Kim Mã, điểm quay đầu trên đường Kim Mã qua nút giao Ngọc Khánh, Vạn Bảo.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Hội nghị lần thứ 11 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã chính thức được khai mạc.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị và đã có bài phát biểu quan trọng tại phiên khai mạc.
Tại hội nghị này, Trung ương thảo luận cho ý kiến một bước về các dự thảo văn kiện.
Trình Đại hội 13 của Đảng.
Báo cáo tình hình kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười chín.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2020 và một số vấn đề quan trọng khác.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã đề cập có tính gợi mở.
Những nội dung quan trọng của các dự thảo văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Nhấn mạnh những nội dung cần tập trung góp ý cho dự thảo báo cáo chính trị.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước khẳng định báo cáo chính trị là văn kiện trung tâm của đại hội.
Là căn cứ cơ bản để xây dựng các văn kiện khác.
Cán bộ, đảng viên và nhân dân kỳ vọng Đại hội 13 của Đảng có một báo cáo chính trị xứng tầm.
Để ra được những chủ trương, quyết sách đúng đắn để lãnh đạo toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Tiếp tục đẩy mạnh toàn diện và đồng bộ sự nghiệp đổi mới vì một nước Việt Nam dân giàu.
Nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh trong nhiệm kỳ tới và những năm tiếp theo.
Đề nghị các đồng chí Trung ương nghiên cứu kỹ, thảo luận, cho ý kiến về dự thảo báo cáo.
Tập trung vào các vấn đề lớn thuộc về nội dung nêu trong tờ trình.
Như đánh giá kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Và diện mạo đất nước sau 35 năm đổi mới.
Năm thực hiện cương lĩnh, tập trung vào 10 năm gần đây.
Mục tiêu phát triển đến năm hai nghìn.
Tầm nhìn đến năm 2030 như tôi vừa nói là 100 năm thành lập Đảng.
Và đến năm 2045 là 100 năm thành lập nước.
Định hướng tiếp tục đổi mới, phát triển các lĩnh vực trọng yếu.
Các nhiệm vụ trọng tâm và các khâu đột phá chiến lược.
Nhận thức và giải quyết các mối quan hệ lớn trong quá trình phát triển.
Đặc biệt chú ý những vấn đề lớn.
Những nội dung quan trọng về.
Quan điểm, về tư tưởng chỉ đạo.
Những chủ trương chính sách, biện pháp đổi mới quan trọng.
Có ý nghĩa chiến lược, có tính chất đột phá và khả thi cao.
Và những vấn đề còn có ý kiến khác nhau.
Nhất là những vấn đề lớn thuộc về quan điểm.
Hệ trọng lắm.
Đối với mỗi vấn đề.
Cần đi sâu phân tích đánh giá tình hình thực hiện nghị quyết Đại hội 12.
Và các nghị quyết trung ương.
Chỉ rõ những chủ trương chính sách nào của Đảng đã được quán triệt.
Cụ thể hóa, thể chế hóa và tổ chức thực hiện tốt.
Đạt kết quả thiết thực.
Những chủ trương chính sách nào còn chậm hoặc chưa vào được cuộc sống.
Chưa phát huy được tác dụng.
Nguyên nhân vì sao?
Vì chủ trương chính sách chưa sát hợp với thực tế.
Hay do những hạn chế yếu kém trong khâu tổ chức thực hiện.
Về nguyên nhân.
Cần chú ý chỉ ra những nguyên nhân chủ quan.
Nhất là nguyên nhân thuộc về nhận thức.
Về tư duy.
Về năng lực cụ thể hóa.
Thể chế hóa và tổ chức thực hiện.
Từ đó khẳng định cần kế thừa, bổ sung, phát triển.
Các mục tiêu, quan điểm, chủ trương, chính sách.
Và phương hướng nhiệm vụ nào?
Để tiếp tục đổi mới toàn diện, đồng bộ.
Phù hợp với thực tế trong nước và quốc tế.
Nhằm tiếp tục xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Thật sự trong sạch, vững mạnh.
Xây dựng, bảo vệ và phát triển nước ta.
Nhanh và bền vững hơn trong thời gian tới.
Dự kiến, Hội nghị Trung ương 11 khóa 12.
Sẽ bế mạc vào cuối tuần này.
Vào tối qua tại thủ đô Hà Nội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an đã tới dự lễ tổng duyệt.
Chương trình nghệ thuật đặc sắc do cán bộ chiến sĩ.
Đoàn nghi lễ Công an Nhân dân biểu diễn.
Tại khu vực phố đi bộ Hồ Gươm.
Cùng tham dự buổi lễ có Trung tướng Lương Tam Quang.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và lãnh đạo một số cục chức năng của Bộ Công an.
Diễn ra tại khu vực phố đi bộ Hồ Gươm.
Các tiết mục biểu diễn của cán bộ chiến sĩ.
Thuộc đoàn nghi lễ Công an Nhân dân.
Đã đem đến cảm giác mới lạ.
Cho không gian văn hóa nơi đây.
Cũng như khán giả thủ đô và du khách gần xa.
Tại lễ tổng duyệt, Bộ trưởng Tô Lâm đã biểu dương.
Và đánh giá cao những nỗ lực của tập thể.
Cán bộ chiến sĩ đoàn nghi lễ Công an Nhân dân.
Tham gia biểu diễn trong chương trình nghệ thuật này.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng lưu ý.
Cán bộ chiến sĩ đoàn nghi lễ Công an Nhân dân.
Thường xuyên luyện tập để đem đến khán giả.
Những tiết mục đặc sắc tạo ra sự gần gũi.
Giữa lực lượng cảnh sát, công an với nhân dân.
Phục vụ nhân dân.
Trước mắt tập trung tập luyện tốt và biểu diễn.
Phục vụ nhân dân trong dịp kỷ niệm 65 năm.
Giải phóng thủ đô Hà Nội.
Phát huy truyền thống, đặc biệt là kinh nghiệm.
Qua các chương trình giao lưu cảnh sát trước đây.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, năm 2020.
Việt Nam sẽ đảm nhiệm vai trò chủ tịch ASEAN.
Do đó, cán bộ chiến sĩ đoàn nghi lễ Công an Nhân dân.
Tiếp tục nỗ lực phấn đấu.
hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Góp phần tích cực quảng bá hình ảnh đẹp.
Về đất nước, con người và lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Ra thế giới.
Chiều nay tại Hà Nội, Học viện An ninh Nhân dân.
Đã tổ chức hội thảo khoa học quốc tế với chủ đề.
Biện pháp ngoại giao trong bảo vệ an ninh quốc gia.
Đây là sự kiện nằm trong chuỗi.
Các hoạt động thiết thực của Bộ Công an.
Kỷ niệm 25 năm ký hiệp ước về.
Nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị.
Và 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Tham dự hội thảo về phía khách mời quốc tế.
Phó đại sứ.
Đại sứ quán Liên bang Nga tại Việt Nam.
Các đồng chí lãnh đạo Học viện An ninh Liên bang Nga.
Về phía đại biểu khách mời trong nước.
Có đồng chí Vũ Khoan.
Nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Tại hội thảo.
Các đại biểu đã trao đổi, chia sẻ về các vấn đề.
Lý luận sử dụng biện pháp ngoại giao.
Trong bảo vệ an ninh quốc gia.
Các tham luận đã tập trung vào một số vấn đề như.
Trưng trong hoạt động ngoại giao của Việt Nam và mối quan hệ với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, tác động của cấu trúc an ninh tại khu vực châu Á Thái Bình Dương tới Việt Nam.
Hội thảo cũng đã chia sẻ kinh nghiệm thực tiễn.
Áp dụng biện pháp ngoại giao trong bảo vệ an ninh quốc gia.
Và giải pháp nâng cao hiệu quả.
Sử dụng các biện pháp ngoại giao trong bảo vệ an ninh quốc gia.
Ở một số lĩnh vực như.
Chống khủng bố, đối ngoại.
Kinh nghiệm triển khai các hoạt động hợp tác quốc tế.
Của cơ quan an ninh Liên bang Nga.
Dự báo các xu hướng khu vực và quốc tế.
Về sử dụng biện pháp ngoại giao trong bảo vệ an ninh quốc gia.
Phát biểu kết luận.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành khẳng định các báo cáo tham luận.
Tại hội thảo không chỉ là quan điểm.
Lý luận mà còn là kinh nghiệm quý báu.
Về thực tiễn áp dụng biện pháp ngoại giao thành công.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh.
Bản chất của biện pháp ngoại giao trong công tác công an.
Chính là cách thức nghệ thuật sử dụng.
Các công cụ, khả năng, điều kiện.
Nguồn lực, cơ chế ngoại giao.
Để đàm phán, thuyết phục, tranh thủ, tác động.
Và xử lý các đối tượng.
Nhằm thực hiện các yêu cầu, nhiệm vụ.
Bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Thông qua buổi hội thảo.
Sẽ giúp Bộ Công an Việt Nam.
Nhận thức tốt hơn về công tác ngoại giao.
Trong vấn đề đào tạo an ninh.
Để chủ động đi trước, không để bị động.
Đặc biệt, từ những kinh nghiệm nhận diện khủng bố.
Của Liên bang Nga sẽ là gợi ý.
Giúp lực lượng công an Việt Nam có thể học tập.
Vận dụng sáng tạo vào Việt Nam.
Để kịp thời tham mưu cho cấp ủy lãnh đạo công an các cấp.
Đưa ra những chủ trương kế hoạch đúng đắn.
Kịp thời phục vụ công tác chỉ đạo điều hành.
Của lãnh đạo chỉ huy công an các cấp.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Văn phòng Bộ Công an phối hợp với Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Đã tổ chức khai giảng lớp bồi dưỡng.
Nghiệp vụ công tác tham mưu công an nhân dân.
Năm 2019, Trung tướng Lương Tam Quang.
Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo.
Phát biểu tại lễ khai giảng.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nêu rõ.
Trong nhiều năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lãnh đạo Bộ Công an luôn đặc biệt quan tâm.
Lãnh đạo chỉ đạo xây dựng lực lượng tham mưu.
Công an nhân dân vững mạnh về mọi mặt.
Ban hành nhiều nghị quyết, chỉ thị và văn bản.
Chỉ đạo toàn diện sâu sắc đối với công tác.
Tham mưu Công an Nhân dân. Từ đó.
Công tác tham mưu đã được tăng cường hơn.
Hệ thống cơ quan tham mưu từ bộ.
Cho đến các địa phương ngày càng được xây dựng.
Chính quy, từng bước củng cố về bộ máy.
Tổ chức phù hợp hơn với chức năng.
Nhiệm vụ tham mưu cho lãnh đạo bộ, lãnh đạo công an.
Các đơn vị địa phương trong công tác.
Lãnh đạo chỉ đạo điều hành các mặt công tác công an.
Tại khóa học lần này.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị trong quá trình.
Giảng dạy, các giảng viên cần bổ sung.
Kiến thức cho các học viên về nhận thức.
Và đổi mới tư duy trong công tác đảm bảo.
An ninh trật tự, xác định rõ vị trí.
Vai trò chức năng nhiệm vụ của công tác tham mưu.
Đặc biệt là công tác tham mưu theo mô hình.
Tổ chức bộ máy mới của Bộ Công an.
Các học viên không ngừng học tập.
Nghiên cứu, đúc rút kinh nghiệm.
Để ngày càng vững vàng về chính trị.
Nghiệp vụ, pháp luật và linh hoạt trong công tác tham mưu.
Tăng cường trao đổi kinh nghiệm.
Nhằm nâng cao chất lượng công tác tham mưu.
Cho công an nhân dân trong thời gian tới.
Ngay sau khi Hội đồng Nhân dân thành phố.
Thông qua chủ trương xây dựng chính sách.
Bồi thường tái định cư bổ sung đối với các hộ dân.
Trong khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Tại phiên họp bất thường vào ngày 6 tháng 10 vừa qua.
Và sáng ngày hôm nay, đoàn đại biểu Quốc hội.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi tiếp xúc.
Với cử tri quận 2.
Theo đó, tổ đại biểu đơn vị số 7.
Gồm bà Nguyễn Thị Quyết Tâm.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tp Hcm.
Ông Phan Nguyễn Như Khuê.
Phó trưởng đoàn chuyên trách đoàn đại biểu Quốc hội.
Trưởng ban tuyên giáo thành phố.
Trịnh Ngọc Thúy, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Tiếp xúc cử tri quận.
Hơn 500 cử tri có mặt tại buổi tiếp xúc.
Tại hội trường diễn ra buổi họp.
Nhiều hộ dân vẫn tỏ ra bức xúc.
Trước vấn đề giải quyết đền bù.
Tại khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Mong muốn được đối thoại về ranh năm khu phố.
Thuộc ba phường cũng như chính sách đền bù.
Cho người dân trong ranh quy hoạch.
và xác nhận tính pháp lý.
Ngoài ra, cử tri đề nghị các đại biểu.
Đưa vấn đề Thủ Thiêm ra nghị trường Quốc hội.
Để có một nghị quyết về vấn đề này, cũng như đoàn đại biểu Quốc hội thành phố cần giám sát việc thực thi khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Vì nó ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của người dân.
Ngoài vấn đề về Thủ Thiêm.
Tại buổi họp, cử tri cũng bức xúc.
Trước tình trạng ngập lụt kéo dài trên tuyến đường Lương Định Của.
Khiến cuộc sống đi lại của người dân bị ảnh hưởng nặng nề.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc.
Bà Nguyễn Thị Quyết Tâm.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố cho biết.
Các kiến nghị của cử tri sẽ được đoàn đại biểu Quốc hội.
Ghi nhận, tổng hợp và chuyển cho các cơ quan chức năng có thẩm quyền giải quyết.
Ngoài ra, bà Tâm cũng đề nghị Ủy ban nhân dân quận 2.
Quan tâm tạo điều kiện cho người dân Thủ Thiêm.
Có cuộc sống tạm cư ổn định.
Đảm bảo chất lượng sinh hoạt tối thiểu.
Khi người dân đang chờ được giải quyết quyền lợi theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn.
Đúng 15 h ngày 10 tháng 10 năm 1954.
Trong không khí tưng bừng của đoàn quân.
Tiến về giải phóng thủ đô.
Có một buổi lễ đặc biệt diễn ra ngay tại sân Đoan Môn.
Hoàng thành Thăng Long.
Khi đó gọi là sân cột cờ.
Đó là lễ chào cờ lịch sử đầu tiên.
Trong ngày Hà Nội được giải phóng.
Ở lễ chào cờ năm đó đã có rất nhiều người.
Rưng rưng nước mắt khi nhìn thấy lá cờ Tổ quốc.
Lần đầu tiên trong lịch sử tung bay trên cột cờ.
Của Hoàng thành Thăng Long.
Đúng 15 giờ, còi nhà hát lớn nổi lên một hồi dài.
Toàn thành phố hướng về cột cờ thành Hoàng Diệu.
Bài Tiến quân ca hùng tráng vang lên.
Lá cờ đỏ sao vàng từ từ được kéo.
Đó là thời khắc vô cùng xúc động và thiêng liêng.
Nhiều người chứng kiến thời khắc ấy.
Đã rơi lệ vì hạnh phúc.
Thì tôi là người dân thủ đô.
Khi mà quân giải phóng về thì tôi.
Lúc mà về thì tôi là ở trong nhà.
Không được ra ngoài.
Lúc nhìn thấy quân Pháp đi.
Của quân ta đến.
Thì tôi có được nhận cái phần đó.
Nhìn thấy kết quả đó.
Thì cảm xúc rất là gọi là.
Rất xúc động.
Trước những cái hành động, cái diễn biến này.
Không trực tiếp có mặt tại lễ chào cờ lịch sử.
Nhưng Thiếu tướng Nguyễn Quang Phòng.
Là một trong ba chỉ huy của lực lượng công an Hà Nội.
Trực tiếp tham gia đảm bảo an ninh trật tự.
Và các điều kiện cần thiết khác.
Cho đoàn quân giải phóng vào tiếp quản Hà Nội trong ngày 10 tháng 10 năm 1954. Khi ta về.

Mà lúc giờ là khi.
Đấy về cái thì bắt đầu.
Từ đầu là chúng tôi.
Ngay hôm đầu tiên đã phải đi.
Đi tìm đi xe máy của.
Xe đạp của dân bị mất.
Thì nó đi tìm cho dân.
Và bắt kẻ trộm.
Ngay từ đầu như thế rồi.
Thế rồi trật tự giao thông.
Thì như thế.
Tai nạn tai là chúng tôi cũng đã giải quyết ngay.
Ngay từ hôm đầu tiên.
sáu mươi năm năm sau
Cũng tại sân cột cờ.
Nay thuộc khu di tích Hoàng Thành Thăng Long.
Một lễ chào cờ với vẹn nguyên ký ức.
Mùa thu cách mạng đã được tái hiện.
Nhân kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô.
Góp mặt trong lễ chào cờ này.
Là những nhân chứng lịch sử.
Những người hoặc là trực tiếp hoặc là gián tiếp.
Chứng kiến những khoảnh khắc của buổi lễ chào cờ.
Sau ngày thủ đô giải phóng.
Sau đó chúng ta cũng biết rằng.
Chúng ta phải rút ra khỏi thủ đô.
Để tiếp tục cuộc kháng chiến.
Thì lá cờ ấy không còn.
Bay được ở trên cái.
Cột cờ thủ đô Hà Nội nữa.
Thì lúc này cái lá cờ ấy.
Như một biểu tượng.
Về cái sự giải phóng một nửa nước.
Lại tung bay trên.
Cái cột cờ lịch sử của chúng ta.
Thì đó là một cái ý nghĩa quan trọng.
Giây phút lá cờ đỏ sao vàng.
Tung bay trên cột cờ Hà Nội.
Là khoảnh khắc mãi mãi không bao giờ quên.
Đối với những chiến sĩ trong đoàn quân.
Tiếp quản Hà Nội.
Đó cũng là giây phút hạnh phúc.
Với mọi người dân thủ đô.
Là thời khắc Hà Nội chính thức.
Đón nhận cuộc sống thanh bình trở lại.
Sau 9 năm kháng chiến gian khổ.
Với biết bao mất mát, hy sinh.